Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Thủ tướng Italia Giuseppe Conte.
Chúc mừng Thủ tướng Giuseppe Conte và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có cuộc hội đàm rất thành công.
mở ra hợp tác mới trong giai đoạn mới, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh Việt Nam đánh giá cao vị thế.
Của Italia trong khu vực và thế giới, coi trọng quan hệ với Italia trong chính sách đối ngoại của.
Mình. Trong thời gian tới, hai bên cần tiếp tục phối hợp nhằm làm sâu sắc hơn nữa các nội hàm.
Trong quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Italia cũng như Quốc hội hai nước sẽ tiếp tục phối hợp.
Chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương như Liên minh Nghị viện Thế giới, Diễn đàn Nghị viện Á Âu.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Thủ tướng Giuseppe Conte và chính phủ Italia giúp thúc đẩy hội.
Đồng EU ra quyết định ký EVFTA, sau đó là hỗ trợ quá trình phê chuẩn hiệp định quan trọng này.
Thủ tướng Giuseppe Conte nhấn mạnh Việt Nam là đối tác số 1 của Italia ở ASEAN, hy vọng năm hai nghìn.
Trên cương vị là Chủ tịch ASEAN, Việt Nam sẽ có những đóng góp tích cực cho hai khối.
Cũng như hai nước. Bên cạnh đó, Italia ủng hộ EU ký kết, phê chuẩn EVFTA, tin tưởng EVFTA khi được.
Ký kết, phê chuẩn sẽ là công cụ mang tính then chốt, góp phần tăng cường quan hệ hai nước.
Cũng như trong lĩnh vực kinh tế. Thủ tướng Giuseppe Conte cũng khẳng định ủng hộ Việt.
Nam ứng cử vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.